Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa ký quyết định số 863 để hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó có giảm chi phí kinh doanh cho doanh nghiệp trong lĩnh vực đất đai.
Bộ Tài chính giả soát các quy định pháp luật về đất đai theo hướng điều chỉnh giảm tiền thuê đất.
Chi phí chuyển đổi mục đích sử dụng đất và các chi phí khác của doanh nghiệp.
Phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường nghiên cứu đề xuất sửa đổi, bổ sung các quy định.
Trong dự thảo luật sửa đổi bổ sung luật đất đai năm 2013.
Theo hướng cải cách thủ tục hành chính và công khai minh bạch trong giao đất, cho thuê đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất thông qua hình thức đấu giá hoặc không thông qua hình thức đấu giá.
Theo quy hoạch sử dụng đất, quy định bán đấu giá quyền sử dụng đất sau khi thu hồi đất.
Đảm bảo chặt chẽ sát với thị trường, tránh thất thoát tài sản nhà nước.